Khám xét người và phương tiện, cơ quan chức năng còn phát hiện một túi ni lông ma túy đá và một bộ sử dụng ma túy tự chế. Công khai nhận đã tổ chức cho Thu xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với giá là 2.500 nhân dân tệ tiền công, còn số ma túy đá trên thì Công mua để sử dụng. Đồn biên phòng Trà Cổ đã khởi tố vụ án, bàn giao đối tượng cùng tang vật cho Công an tỉnh Quảng Ninh để tiếp tục điều tra, xác minh, làm rõ và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật. Chiều nay, Bộ Y tế cho biết đã có thêm 6 ca mắc COVID-19 là người nhập cảnh đã được cách ly ngay, ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh, Tây Ninh, Phú Yên và Yên Bái. Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là hơn 40.000 người. Và đây cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.